Thưa quý vị, trong những ngày dịch bệnh, việc di chuyển đến các cơ sở khám chữa bệnh đối với các bệnh nhân ngoại tỉnh là vô cùng khó khăn.
Chi phí có khi lên tới hàng chục triệu đồng cho mỗi chuyến xe.
Đồng cảm với nỗi lòng của các bệnh nhân nghèo, chị Nguyễn Diệu Linh, một người phụ nữ nhỏ nhắn nhưng với sức mạnh phi thường.
Đã lái xe hàng ngàn cây số để chở các bệnh nhân về nhà miễn phí.
Một ngày của chị Nguyễn Diệu Linh bắt đầu như vậy.
Ngày hôm nay, hành trình của chị Linh sẽ kéo dài 1.200 km.
Chị đón bệnh nhân từ Bệnh viện K Hà Nội và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, đưa bệnh nhân về nhà ở Điện Biên.
Rồi đoàn sẽ quay trở lại Hà Nội ngay lập tức.
Một quãng đường xa, nhiều khó khăn.
Với phái mạnh, việc này vất vả bao nhiêu thì với người phụ nữ còn trở ngại hơn rất nhiều lần.
Điều kiện thời tiết là một trong những vấn đề khó khăn nhất.
Thời tiết có những cái hôm mà mình đi giữa cái nhiệt độ khoảng.
Hoặc là như cách đây 2-3 hôm thì mình thấy có hôm lên đến 41 độ.
Giữa trưa nắng và đứng chờ bệnh nhân và đi một cái quãng đường rất là dài, rất là xa.
Thì ngồi trong cái ô tô ấy, nó hấp nhiệt ấy.
Có hôm mình về là mình bị sát hết cả mặt luôn ấy.
Như kiểu bị bỏng da ấy.
Có những cái quá hành trình dài phải tầm 17, 18 tiếng.
Liên tục là chúng mình đi như vậy.
Ngoài ra thì cũng có những khó khăn về vấn đề như kiểu thời gian.
Rất là phụ thuộc vào bệnh nhân.
Bệnh nhân thì lại phụ thuộc vào bệnh viện.
Thì mình cũng sẽ phải đi đêm đi hôm này.
Hoặc là về đến nhà thì cũng đã rất là trễ rồi.
Và nó gần như là xáo trộn toàn bộ cái nhịp sinh học cũng như là cái đời sống của mình hiện tại.
Thế là các con nó mừng mừng lắm.
Nó bảo thế sao mà mẹ cũng không biết được.
Có chuyến xe thiện nguyện như thế bảo mẹ cũng tâm sự với các chị cùng phòng.
Thế là chị giúp mẹ.
Thế là các con nó bảo thế thì chúng con cũng yên tâm rồi.
Mẹ cứ cố gắng điều trị rồi.
Gọi cho các chị giúp.
Anh cho em để cái xe nhá. Em đi Điện Biên. Vâng.
em đi điện viên anh cho em đi điện viên
Cô giáo của cháu cũng có tìm hiểu và liên kết để cho chúng em hỗ trợ.
Bởi vì những tháng trước chúng em mùa dịch Covid này chúng em xuống toàn phải thuê xe cấp cứu xuống rất là đắt đỏ.
Chúng em gặp rất nhiều khó khăn.
Cảm xúc chúng em rất là vô cùng cảm ơn các anh chị đã tạo điều kiện giúp đỡ chúng em ạ.
Chị Linh lại bắt đầu một cuộc hành trình mới.
Một chuyến đi tuy vất.
Vả nhưng đầy yêu thương như tên gọi của nhóm chị Linh.